Một nội dung cũng đang được dư luận hết sức quan tâm.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức cuộc họp giao ban trực tuyến với các quận, huyện, xã, phường về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã thông tin rõ các nội dung.
Được điều chỉnh trong phương án tuyển sinh lớp 10 sắp tới.
Và khẳng định những giải pháp này là để đảm bảo an toàn cao nhất cho các thí sinh.
Đặc biệt, các thí sinh thuộc diện F0, F1 sẽ được tuyển thẳng.
Kỳ thi vào lớp 10 tại Hà Nội sẽ diễn ra trong hai buổi thi thay vì ba buổi thi như dự kiến.
Thời gian làm bài thi sẽ được rút ngắn cùng với đề thi sẽ giảm các câu hỏi.
Nhưng cấu trúc của đề thi vẫn được giữ nguyên với mục tiêu giảm áp lực.
Nhưng vẫn đảm bảo chất lượng công tác tuyển sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo cùng Sở Y tế đã có hướng dẫn liên ngành cụ thể tới các địa phương.
Điểm thi, phụ huynh học sinh, thí sinh phải thực hiện những phần việc để phòng chống dịch.
Để lựa chọn phương án tốt nhất trong cái thời điểm hiện nay.
Để đảm bảo sức khỏe cho học sinh, đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid 19.
Chúng tôi đề nghị là các địa phương căn cứ vào đó chúng ta xây dựng một kế hoạch chi tiết.
Và đề nghị sở có hướng dẫn một kịch bản chi tiết và tổ chức diễn tập.
Như trong cái nội dung công điện đã nêu.
Theo đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Thí sinh là F0, F1 thì tuyển thẳng và xét tuyển với F2.
Với các trường hợp F2 có F1 âm tính thì F2 trở thành người bình thường.
Trưởng ban chỉ đạo các địa phương phải chịu trách nhiệm về việc đề xuất tuyển thẳng.
Đảm bảo thực hiện nghiêm, không trục lợi chính sách.
Thì chúng ta tuyển thẳng nhưng không lấy vào chỉ tiêu đã được giao.
Như vậy là các cháu khác thì không mất chỉ tiêu.
Thậm chí là chỉ tiêu có thể nói góc độ nào đó nếu có tăng thêm.
Thuận lợi cơ hội thêm cho cháu.
Vì đây là một cái việc mà chúng ta hình dung ra là tâm lý của các học sinh F1.
Mà nếu đến trường thi thì quả thực là rất vất vả cho đội ngũ.
Cán bộ y bác sĩ.
Tâm lý của các trường thi an toàn cho phòng chống dịch.
Đặc biệt là đợt dịch lần này, cái chủng nó cũng cái nguy cơ rất là lớn.
Lịch thi sẽ được lùi từ ngày mùng 10, 11 tháng 6 sang ngày 12, 13 tháng 6.
Đồng thời điều chỉnh thời gian thi các môn ngữ văn, toán từ 120 phút xuống còn 90 phút.
ngoại ngữ lịch sử từ sáu mươi phút xuống còn bốn mươi năm phút